Gần đây, tôm càng đỏ hay còn gọi là tôm hùm đất được đưa vào Việt Nam khá nhiều để làm thực phẩm tại một số địa phương.
Khi ở ngoài môi trường, tôm càng đỏ phát triển nhanh chóng, ăn tạp nên phá hại lúa, tiêu diệt tôm bản địa.
Đồng thời có thể là nguồn gây bệnh cho các loài vi sinh vật khác.
Việc buôn bán tiêu thụ loài tôm này là vi phạm quy định của pháp luật, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ninh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay chúng tôi đang có mặt tại cửa khẩu Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện nay thì các lực lượng chức năng tại đây như là hải quan, biên phòng và quản lý thị trường đang rất tích cực gia tăng các hoạt động.
Để ngăn chặn tình trạng buôn lậu tôm hùm đất được đưa vào lãnh thổ Việt Nam, có thể phá hủy ruộng đồng của bà con nông dân.
Tại huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh, các lực lượng chức năng trên địa bàn cũng đã thành lập các tổ công tác.
Để tiến hành kiểm tra, trinh sát, giám sát ở những khu vực có cửa khẩu lối mở với Trung Quốc.
Những địa bàn trung chuyển, nhà hàng, quán ăn có tiêu thụ sản phẩm này.
Theo em được biết đấy nó là một cái sinh vật ngoại lai, cái tác hại của nó còn lớn hơn giống như kiểu cái ốc bươu vàng ấy.
Phá hại mùa màng, sinh sản rất là nhanh, đào hang ổ nó sẽ hỏng hết các cái hệ thống mương rãnh kênh mương của mình.
Hiện tại tỉnh Quảng Ninh vẫn chưa phát hiện bất cứ trường hợp nào.
Buôn bán vận chuyển tôm càng đỏ vào Việt Nam.
Tuy nhiên, tại một số tỉnh miền Bắc có đường biên giới giáp Trung Quốc như Lào Cai, Lạng Sơn.
Các lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều loại sinh vật này.
Lực lượng hải quan Quảng Ninh đã kiểm tra từng container hàng hóa.
Đặc biệt là hàng hóa thực phẩm, thủy hải sản để bảo đảm không bỏ sót trường hợp nào.
Đến thời điểm này thì chúng tôi chưa phát hiện cái tình trạng vận chuyển trái phép mặt hàng như nhà báo đã nêu.
Tuy nhiên không thể chủ quan.
Với cái thực trạng mà cái thông tin báo chí và cái nguy cơ của cái loài tôm này.
Thì chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát 24/4, 24/7 và phối hợp với các lực lượng chức năng trong và ngoài địa bàn. Và trong.
Theo đó thì cũng xây dựng cơ sở bí mật, các cộng tác viên để nắm bắt tình hình và thông báo kịp thời.
Nếu phát hiện và có xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ninh đã có văn bản đề nghị.
Cơ quan công an, lực lượng quản lý thị trường.
Hải quan, biên phòng, tài nguyên và môi trường, các địa phương và hội nghề cá tỉnh tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát hoạt động mua bán, vận chuyển, nuôi trồng tôm càng đỏ trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời có biện pháp cô lập và tiêu diệt nhằm tránh phát tán tôm càng đỏ ra môi trường tự nhiên.